Trong những ngày nghỉ lễ nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì các địa điểm vui chơi luôn là điểm đến hấp dẫn đối với các khách tham quan.
Và năm nay, bên cạnh xu hướng đi du lịch, việc tới các khu vui chơi cũng là sự lựa chọn hấp dẫn của nhiều gia đình.
Đặc biệt là với những người dân tại các thành phố lớn như là thủ đô Hà Nội.
Và một trong những trải nghiệm thú vị mà các bạn có thể tham dự trong những ngày này đó là lễ hội thổ dân lần đầu tiên được tổ chức ngay tại thủ đô.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 9, lễ hội thổ dân mừng đại lễ Quốc khánh sẽ diễn ra tại thiên đường Bảo Sơn.
Với các hoạt động hấp dẫn như trải nghiệm làng thổ dân có thực trên khắp các châu lục.
Đến với cái lễ hội thổ dân của các cái châu lục ở trên thế giới này ấy, thì khán giả và các cái bạn trẻ đương đại ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ được đi du lịch vòng quanh thế giới, trở về với ký ức cách đây hàng nghìn năm, mấy nghìn năm.
Và đến với những cái địa danh, đến với cái nền văn hóa cổ xưa nhưng mà đầy hấp dẫn, đầy nhiệt huyết và đầy cuốn hút.
Đó là những cái lễ hội thổ dân của người da đỏ Anh Điêng ở châu Mỹ, người Nam Mỹ ở Brazil.
Rồi thổ dân Amazon, thổ dân châu Úc và đặc biệt là có cả cái thổ dân của người Việt cổ xưa.
Đấy là lấy cái cảm hứng từ cái bộ phim Công mới làm ở Việt Nam.
Với hàng chục nhà lều của người Anh Điêng, các cột tượng totem đặc trưng.
Và cả những bối cảnh làng thổ dân công trên đảo Đầu Lâu nổi tiếng trong phim điện ảnh.
Du khách sẽ tha hồ được chụp hình, tạo dáng và hòa mình vào những vũ hội thổ dân.
Với sự quyến rũ của trang phục rực rỡ cùng những điệu nhảy truyền thống sôi động nhưng không kém phần kỳ bí.
Đồng thời các chương trình hoạt náo đường phố cũng góp phần tạo nên một lễ hội thổ dân đúng chất.
Sau khi đưa gia đình đến tham dự một cái lễ hội như này.
Thì thực sự là mình cũng được khám phá ra những cái nét đẹp truyền thống cũng như là những cái đẹp hoang dã của thổ dân.
Qua đó thì cũng giúp cho mình gọi là hiểu biết thêm về cái cuộc sống của họ nơi hoang dã.
Em cảm thấy rất là bất ngờ vì là lần đầu tiên được đi một lễ hội thổ dân rất là đặc biệt và mới lạ như thế này.
Diễn viên trang phục là rất là độc đáo này, màu mè màu sắc này.
Gọi là những cái một nét văn hóa khác mà mình chưa được tiếp xúc bao giờ.
Em cảm thấy rất là mới lạ.
Với nhiều hoạt động thú vị như vậy, có thể nói lễ hội thổ dân là địa điểm hấp dẫn cho mọi du khách trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2000.